Ngày 17 tháng 11, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã đến dự và phát biểu.
Tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tháng mười một năm 1930 tại Liên khu đô thị Định Công, phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trên tinh thần đoàn kết, nhân dân liên khu đô thị mới Định Công đã cố gắng nỗ lực cùng nhau thực hiện có hiệu quả nhiều chương trình.
Cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, ngày vì người nghèo, người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, khuyến khích làm giàu chính đáng.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Bộ trưởng Bộ Tài chính biểu dương những kết quả khu dân cư đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh tinh thần đoàn kết, chung sức chung lòng là truyền thống của nhân dân Việt Nam.
Vui mừng vì thấy đời sống vật chất cũng như tinh thần của nhân dân ngày càng được nâng cao.
Nhân dịp này, đồng chí Đinh Tiến Dũng cũng trao tặng nhiều suất quà của Bộ Tài chính cho các gia đình thuộc diện nghèo và cận nghèo.
Với mong muốn các hộ sớm vươn lên thoát nghèo, đóng góp cho sự phát triển chung của địa phương và đất nước.